Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi Quảng Nam cho biết là từ 15 h ngày 10 tháng 11.
Thì đơn vị bắt đầu thực hiện điều tiết qua tràn số 2 với lưu lượng xả tràn là từ 300 m khối trên giây.
đến 1.000 m ba trên giây để có thể bảo đảm an toàn công trình hồ chứa.
Đồng thời thực hiện hạ thấp mực nước hồ để đón những cơn lũ tiếp theo.
Hiện nay hồ thủy lợi Phú Ninh đạt 87% dung tích chứa, nhưng do ảnh hưởng của bão số 12.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Nam mưa rất lớn.
Do đó, để bảo đảm an toàn công trình hồ đập và có thể đón các cơn lũ tiếp theo.
Đơn vị quản lý đã có thông báo bắt đầu điều tiết nước về hạ du từ 15 h chiều ngày 10 tháng 11.
Ngoài ra, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam.
Đã yêu cầu các địa phương thông báo cho người dân biết để có chủ động triển khai các biện pháp.
Nhằm bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Hiện các thủy điện trên thượng nguồn cũng tiếp tục xả lũ điều tiết nước về hạ du để hạ thấp mực nước hồ.